Và mở đầu bản tin ngày hôm nay sẽ là thông tin liên quan đến vụ ẩu đả bằng hung khí nguy hiểm.
Giữa hai nhóm thanh niên vừa xảy ra ở xã Lộc An, huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng.
Và hiện cơ quan công an đã xác định và triệu tập một số đối tượng có liên quan để lấy lời khai phục vụ công tác điều tra.
Qua camera an ninh cho thấy khi nhóm của Lê Ngọc Thông, Huỳnh Giàu Tài đang uống rượu.
Thì xuất hiện một nhóm thanh niên cầm theo mã tấu, dao phát lao vào đâm chém.
Bị tấn công, nhóm của Thông bỏ chạy nhưng vẫn bị đuổi theo.
Vụ ẩu đả đã khiến nhiều thanh niên bị thương, trong đó Thông và Tài bị thương tích nặng.
Còn tại xã Tân Hưng Đông, huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau vào chiều ngày hôm qua.
Một số người dân sống xung quanh khu vực nhà bà Lê Diệu Huyền, sinh năm 1969.
Đã vô cùng hốt hoảng khi nghe tiếng kêu cứu và chứng kiến cảnh tượng một đối tượng nam giới.
Đã dùng dao đâm liên tiếp vào người bà Hiền.
Vì bị đâm nhiều nhát nên dù.
Được mọi người đưa đi cấp cứu tại bệnh viện nhưng nạn nhân đã tử vong.
Nghi can trong vụ việc là ông Đậm sinh năm 1961, chú huyện Cái Nước.
Sau khi thực hiện hành vi, nghi can đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Trong lúc cơ quan công an đang truy tìm thì khoảng 17 giờ cùng ngày.
Người dân phát hiện nghi phạm đã tự sát.
Theo người dân thì ông Đậm và bà Hiền có mối quan hệ quen biết.
Vào trưa ngày xảy ra vụ việc, ông Đậm có đến nhà bà Hiền để nói chuyện.
Sau đó nảy sinh mâu thuẫn.
Một đường dây mua bán vận chuyển ma túy tổng hợp dạng thuốc lắc.
Với khối lượng lớn từ Lạng Sơn, Quảng Ninh, Hải Phòng.
Về Nam Định tiêu thụ, vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Nam Định triệt phá.
Bắt giữ 5 đối tượng, thu giữ 12 viên thuốc lắc.
Năm đối tượng bị bắt gồm Phan Anh Quý, Bùi Thị Mai.
Cùng chú tại thành phố Nam Định.
Nguyễn Thế Cao Cường, Nguyễn Trung Kiên, Vũ Tùng Lâm.
Trú tại thành phố Hải Phòng.
Theo tài liệu điều tra, Phan Anh Quý là đối tượng giữ vai trò chính trong đường dây.
Trực tiếp liên hệ với ba đối tượng người Hải Phòng đặt mua thuốc lắc.
Sau đó nhận thuốc lắc và giao cho Mai đi tiêu thụ trên địa bàn thành phố Nam Định.
Tăng vật thu giữ của 5 đối tượng gồm 12 viên thuốc lắc.
gram kentamin, một gói ma túy đá, 41 triệu đồng và một số vật chứng khác.
Lợi dụng người già, người bị khuyết tật bán vé số dạo, hoàn cảnh khó khăn.
Một đối tượng đã giả vờ là cho gạo làm từ thiện.
Để dụ dỗ những người này theo về nhà.
Sau đó chiếm đoạt vé số rồi bỏ chạy.
Vào sáng ngày hôm nay, Công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Đã bắt tạm giam đối tượng Phạm Trung Kiên về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào khoảng 9 giờ sáng ngày 18 tháng 10.
Kiên chạy xe máy phát hiện ông Lê Văn Hùng đang đi bán vé số trên đường.
Kiên đã nói với ông Hùng là nhà có làm từ thiện.
Rồi rủ ông Hùng lên xe để trở về nhà lấy gạo.
Tin lời, ông Hùng lên xe cho Kiên trở đi đến một ngôi nhà vắng người.
Sau đó Kiên yêu cầu ông xuống đường ngồi đợi để chờ người nhà về cho gạo.
Đồng thời hỏi mua vé số.
Lúc này ông Hùng đưa cho Kiên 112 tờ vé số.
Lợi dụng sơ hở, Kiên lấy vé số rồi tăng ga bỏ chạy.
Ông Hùng truy hô người dân gần đó đuổi theo bắt giữ Kiên cùng tăng vật.
Và giao cho cơ quan công an.
Thời gian qua trên địa bàn tỉnh Quảng Nam đã xảy ra không ít vụ việc trộm cắp, cướp tài sản.
Tại các cơ sở kinh doanh vàng bạc tư nhân.
Tài sản bị trộm cướp.
Cướp lên đến hàng trăm triệu, thậm chí là cả tỷ đồng.
Với thủ đoạn hết sức táo tợn liều lĩnh.
Thời điểm gần cuối năm thì tình hình tội phạm thường có những diễn biến phức tạp.
Và các cửa hàng vàng vẫn là mục tiêu của các đối tượng phạm tội thường nhắm đến.
Nhất là đối với những cơ sở vẫn còn thiếu sót hạn chế trong hệ thống an ninh.
Ý thức đảm bảo an toàn tài sản của chính cửa hàng mình.
Tiệm vàng Kim Quang, phường Phước Hòa, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
trong thời gian tháng bảy năm hai nghìn mười tám
Theo trình báo của chủ cơ sở.
Tại đây đã xảy ra vụ việc đối tượng đột nhập lấy đi 100 lượng vàng trị giá 3 tỷ đồng.
Theo lời kể, họ bị mất tài sản khi đang ngủ. Người ta nói thì thấy cửa mà cửa lầu ba ở trên ban công lầu ba là cạy ra một cái chốt bản lề, hai cái chốt bản lề ở trên rồi chốt cũng già lắm mà dưới, còn ba đứa nhỏ ngõ nhỏ là ngủ phòng trên.
cũng trong tháng bảy và tháng tám năm hai nghìn mười tám
Trên địa bàn thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Cũng đã xảy ra hai vụ trộm cắp tài sản tiệm vàng với giá trị hàng trăm triệu đồng.
Lợi dụng lúc trời mưa, ít người qua lại.
Đối tượng dùng búa đập bể tủ kính.
Rồi nhanh chóng lấy vàng bạc lên xe máy trốn thoát.
Nguyên nhân của những vụ việc trên là do một số chủ cơ sở kinh doanh vàng bạc.
Chưa nêu cao tinh thần cảnh giác, ý thức bảo quản tài sản.
Như tủ trưng bày không có thiết bị chống va đập.
Các thiết bị bảo vệ, hệ thống giám sát, cảnh báo an ninh.
Chưa đảm bảo chất lượng, thậm chí có nơi không lắp đặt hệ thống này. Vừa rồi tôi nghe là cái chuyện mà cướp tiệm vàng rồi đó, là nhà tôi cũng là hệ thống đầy đủ, cũng báo cũng bắt còi đấy rồi camera đầy đủ hết trơn, mấy gương rồi chiều đó để mà bảo vệ đó thôi. Chứ cô cũng là tôi cũng lo là bảo vệ gia đình mình chứ, lỡ chứ có chuyện chứ sao. Nghe cướp tiệm vàng gần đây có bao nhiêu.
Có chuẩn bị vô đầy đủ rồi đó. Mình phải lo camera chống bố động. Mình phải lo có một kính tự lực. Mình nếu mà có điều kiện có chuyện xảy ra mình sẽ báo cáo với công an phường. Trong thời điểm hiện nay, nhất là dịp cuối năm.
Đề cao cảnh giác phòng ngừa trộm cướp vẫn đang là giải pháp hàng đầu của các tiệm vàng.
Nhằm bảo vệ an toàn cho tài sản và tính mạng của mình.
Không chỉ tăng cường đầu tư, trang bị các trang thiết bị bảo vệ.
Các tiệm vàng cần phải thường xuyên kiểm tra, khắc phục, hoàn thiện hệ thống bảo vệ, giám sát.
Không để các đối tượng có điều kiện hoạt động phạm tội.
Ngăn chặn ngay từ đầu các nguy cơ có thể xảy ra.
Vào chiều ngày 23 tháng 10, phiên xử công ty cổ phần Ánh Dương Việt Nam Vinasun.
Yêu cầu công ty trách nhiệm hữu hạn Grab Taxi Việt Nam.
Bồi thường thiệt hại ngoài hợp đồng gần 42 tỷ đồng đã kết thúc phần tranh luận.
Viện Kiểm sát lần lượt đề nghị hội đồng xét xử bác yêu cầu của Grab về việc triệu tập Bộ Giao thông Vận tải.
Các doanh nghiệp cùng tham gia đề án 24, đại diện công ty thẩm định Cửu Long.
Vì cho là không cần thiết.
Viện kiểm sát cho rằng Grab trực tiếp vận hành, điều xe, quy định giá cước, mức chiết khấu và quy định xử phạt đối với tài xế.
Ngoài ra, Grab còn đưa ra hàng loạt chương trình khuyến mãi, trong đó có chuyến xe không đồng.
Và đây là căn cứ cho thấy bị đơn không đơn thuần là đơn vị cung cấp công nghệ mà thực chất là công ty kinh doanh vận tải.
Hơn 70% khách hàng của Vinasun chuyển sang dùng Grab vì giá cước rẻ.
Từ đó khiến lợi nhuận của Vinasun liên tục giảm qua các năm.
Cụ thể, lợi nhuận sau thuế năm 2015 của Vinasun đã giảm gần 320 tỷ đồng.
Năm 2016 là hơn 295 tỷ đồng.
Tuy nhiên, 6 tháng đầu năm 2017 chỉ còn 53 tỷ đồng.
Hết quý 2 đã có hơn 8.000 nhân viên nghỉ việc, hàng trăm đầu xe phải nằm bãi.
Bởi các lẽ trên, Viện Kiểm sát đã đề nghị hội đồng xét xử chấp nhận toàn bộ yêu cầu khởi kiện của Vinasun.
Buộc Grab phải bồi thường một lần gần 42 tỷ đồng mà nguyên đơn bị hại.
Dự kiến hội đồng xét xử sẽ tuyên án vào chiều ngày 29 tháng 10.
Liên quan đến vụ việc cháu bé sơ sinh bị ném từ tầng 31 trung cư trên bán đảo Linh Đàm xảy ra vào ngày 18 tháng 10 vừa qua.
Cơ quan công an quận Hoàng Mai, Hà Nội cho biết cháu bé tử vong do chấn thương sọ não.
Kết quả khám nghiệm tử thi xác định cháu bé sơ sinh bị ném xuống sân được một ngày tuổi.
Nặng 2,7 kg, giới tính nữ.
Trong phổi đã có sự lưu thông không khí, chấn thương vùng đầu, có bầm tụ máu, có phản ứng sống.
Cơ quan chức năng xác định nguyên nhân tử vong của cháu bé là do chấn thương sọ não.
Công an quận Hoàng Mai, Hà Nội cho biết, đơn vị vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Điều tra về hành vi giết hoặc vứt bỏ con mới đẻ.
Theo điều 124 Bộ luật hình sự năm 2015 đối với vụ án này.
Thì trẻ em là nạn nhân của những tác động tiêu cực với nhiều nguy cơ đe dọa từ không gian mạng.
Tác động kìm hãm và cản trở sự phát triển toàn diện của trẻ em.
Tội phạm sử dụng mạng internet và công nghệ cao cũng đang gia tăng với nhiều thủ đoạn chiêu trò tinh vi.
Để rụ rỗ lừa gạt xâm hại tình dục.
Việc đẩy mạnh những giải pháp cấp bách để bảo vệ trẻ em trước sự tác động tiêu cực của môi trường mạng.
Là hết sức cần thiết trong bối cảnh hiện nay.
Tuy nhiên trên thực tế thì nhà trường, gia đình và bản thân các em.
Phần lớn vẫn chưa có kỹ năng bảo vệ trên môi trường mạng.
Với thói quen thích giao lưu, kết bạn bốn phương.
Nữ sinh này đã hẹn gặp với người bạn ảo trên mạng.
Và chính cuộc gặp định mệnh đó khiến cô suýt chút nữa trở thành nạn nhân của yêu râu xanh.
Thực tế cho thấy, Việt Nam là một trong những quốc gia có số người sử dụng Internet nhiều nhất thế giới.
Trong đó, phần lớn là giới trẻ.
Thế giới phẳng mang lại nhiều lợi ích.
Song mặt trái của nó là những nguy cơ bị lạm dụng, xâm hại.
Các đối tượng sẽ tiếp cận, làm quen.
Rủ dê đi chơi, mua sắm để thực hiện hành vi đổi bại.
Các chuyên gia quốc tế chỉ rõ.
Chính những bí mật đời tư, dù vô tình hay cố ý tiết lộ thông tin cá nhân.
Đã trở thành đất sống cho yêu râu xanh lộng hành.
Hiện nay, thách thức lớn nhất đối với chúng tôi đó là sự thay đổi và phát triển của công nghệ.
Từ đó đặt ra những khó khăn dành cho chúng tôi.
Khi những tên tội phạm có thể dễ dàng lợi dụng điều đó để quấy rối trẻ em.
Trên thế giới đang có hàng triệu trẻ em đang phải chịu đựng điều đó.
Những đứa trẻ bị lạm dụng dù về thể xác lẫn tinh thần.
Cũng phải mang theo nỗi đau đó trong suốt phần còn lại của cuộc đời.
Đặc biệt, hiện giờ tình trạng lạm dụng trẻ em qua Internet đang nở rộ.
Và chúng tôi đang phải áp dụng rất nhiều công nghệ cao để đẩy lùi loại tội phạm này.
Việc không tố cáo hay trình báo chậm trễ.
Cũng là nguyên nhân khiến việc củng cố chứng cứ gặp nhiều khó khăn.
Ảnh hưởng đến điều tra xử lý.
Song điều quan trọng vẫn là mối liên kết giữa nhà trường, gia đình và xã hội.
Chưa thực sự gắn kết.
Vô hình chung đẩy các em đến nguy cơ bị xâm hại trên môi trường mạng.
Chúng ta cần đẩy mạnh việc thông tin tuyên truyền.
Những gì chúng ta cần làm đó là tăng cường giáo dục tới các bậc phụ huynh.
Tăng cường giáo dục trong xã hội.
Nâng cao nhận thức về sự cảnh giác đối với các hành vi làm tổn hại đến trẻ em.
Tội phạm xâm hại trẻ em qua mạng đang diễn biến phức tạp.
Đây là vấn đề không chỉ ở Việt Nam mà là của toàn thế giới.
Sẻ kinh nghiệm của các chuyên gia như thế này là rất quan trọng.
Qua đó sẽ trang bị kiến thức tổng quan.
Các bước điều tra xác định thủ phạm.
Từ đó góp phần hiệu quả trong công tác phòng chống và đẩy lùi loại tội phạm này.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình đã ra quyết định truy nã.
Đối với hai đối tượng cùng với tội giết người.
đối tượng phạm như ngát sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi
Một nghìn chín trăm sáu mươi.
Hộ khẩu thường trú tại xã Dũng Nghĩa, huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình.
Có sẹo chấm cách 1 cm trên trước đầu lông mày trái.
Và đối tượng Đào Văn Huỳnh, sinh năm 1991.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Tân Khai, xã Thiện Phiến, huyện Tiên Lữ, tỉnh Hưng Yên.
Cao 1m57, lông mày ngang, sống mũi thẳng, dái tay trúc, mắt híp và khi nói miệng hơi méo.
Ngoài ra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình còn ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Trần Thị Vân, sinh năm 1967.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Xanh Soi, xã Thủy Đường, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Số máy đường dây nóng 069 23 22471 hoặc 069 23.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.